Nhằm tạo điều kiện cho người dân ở các vùng sâu, vùng xa được sử dụng điện lưới quốc gia để phục vụ sản xuất phát triển kinh tế.
Hôm qua, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ đóng điện trạm biến áp thôn Khuổi Trang, xã Xuân Lập, huyện Lâm Bình.
Trạm biến áp thôn Khuổi Trang được hoàn thành sau 3 tháng thi công, lắp đặt gồm hai trạm biến áp.
Với tổng số vốn 11 tỷ đồng từ nguồn vốn dự án cấp điện lưới quốc gia tỉnh Tuyên Quang giai đoạn.
Sau khi đóng điện, hai trạm biến áp này sẽ cung cấp điện cho 180 hộ gia đình trên địa bàn.
Thôn Khuổi Trang và Khuổi Củng, xã Xuân Lập, huyện Lâm Bình là hai thôn vùng sâu, vùng xa, đặc biệt khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo chiếm gần 97.
Việc đóng điện công trình đường dây và trạm biến áp cấp điện cho hai thôn này góp phần cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, đồng thời góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế của người dân.
Ở những nơi vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Năm 2016, tỉnh Tuyên Quang đã triển khai xây dựng 3 công trình đường dây và trạm biến áp cấp điện cho các thôn bản chưa có điện trên địa bàn tỉnh.
Việc đầu tư dự án cấp điện cho các thôn bản chưa có điện lưới quốc gia.
Là việc làm hết sức cấp thiết. Dự án cấp điện nông thôn từ điện lưới quốc gia tỉnh Tuyên Quang.
Giai đoạn 2013 2020 sẽ đầu tư xây dựng hệ thống lưới điện, cấp điện cho 211 thôn bản thuộc 56 xã, 6 huyện và thành phố trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.